Đăng tin sai sự thật trên Facebook về việc phong tỏa thành phố Bạc Liêu.
Một người vừa bị giám đốc công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định xử phạt hành chính số tiền 5 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 12 h ngày 14 tháng 9, người vi phạm sinh năm 2005.
Chú phường 1 thành phố Bạc Liêu đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Đăng tải thông tin có 30 ca mắc covid mười chín trên trang ăn uống Bạc Liêu Online.
Đồng thời khi có người vào bình luận trên bài đăng, đối tượng còn trả lời bình luận với nội dung sắp phong tỏa.
Bài viết đã thu hút nhiều lượt quan tâm và bình luận, làm cho rất nhiều người dân trên địa bàn.
Bất chấp việc đang thực hiện chỉ thị 16 đến các cửa hàng, chợ, siêu thị để tìm mua hàng hóa.
Tiêm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với người vi phạm mức phạt 5 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu người vi phạm viết cam kết không tái phạm và đăng thông tin đính chính trên tài khoản Facebook của mình.